Hiện nay có nhiều công ty doanh nghiệp lợi dụng niềm tin của người dân để lừa đảo bán hàng kém chất lượng.
Tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, nhiều bà con mua hàng với giá cao.
Nhưng sản phẩm khi đến tay thì lại không đúng như mẫu mã hay cam kết của người bán.
Theo phản ánh của người dân, những ngày qua tại huyện Nghĩa Hành đã diễn ra chương trình quảng bá.
Giới thiệu sản phẩm của một số doanh nghiệp.
Tuy nhiên, khi bỏ số tiền từ vài triệu đến vài chục triệu đồng.
Khách hàng nhận lại sản phẩm kém chất lượng, các sản phẩm bên trong không cùng hãng với bao bì bên ngoài.
Ngay sau khi phát hiện bị lừa đảo, người dân đã chặn xe, giữ người của đơn vị bán hàng.
Yêu cầu phía doanh nghiệp trả lại tiền cho bà con.
Theo thông tin từ chính quyền địa phương, các doanh nghiệp này có xin phép ngành chức năng.
Để phân phối, bán hàng cho người dân vùng nông thôn huyện Nghĩa Hành.
Đồng thời cam kết hàng hóa bán có nhãn mát, xuất xứ và đúng chất lượng, giá cả.
Tuy nhiên, việc bán hàng không có cơ quan quản lý thị trường và ngành chức năng giám sát.
Nên doanh nghiệp đã phân phối bán hàng cho bà con vùng quê không đúng với cảm kết.

Cho họ, rồi họ về địa phương đó rồi họ cung cấp báo cáo lại.

Chiêu trò dùng qua khuyến mãi để bán các sản phẩm kém chất lượng cho người dân không phải mới xuất hiện.
Và hiện ngày càng tràn lan về các vùng nông thôn của tỉnh Quảng Ngãi, gây mất an ninh trật tự.
Do vậy, cần có sự giám sát chặt chẽ của ngành chức năng, tăng cường công tác tuyên truyền.
Kịp thời ngăn chặn tình trạng này để người dân không rơi vào hoàn cảnh tiền mất tật mang.